Khủng hoảng, giải quyết các vấn đề nhân đạo cũng như đảm bảo an toàn và an ninh hạt nhân, đặc biệt tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Nhà ngoại giao Trung Quốc cũng lập luận rằng bất kỳ giải pháp nào cho cuộc xung đột ở Ukraine cần phải duy trì một khái niệm an ninh chung, toàn diện, hợp tác và bền vững. 乌克兰危机是欧洲安 全矛盾的 总爆 发， 有许多值 得深刻 总结 反思 的教训。 Cuộc khủng hoảng Ukraine một lần nữa chứng minh rằng việc theo đuổi an ninh tuyệt đối, kích động đối đầu khối và mở rộng liên minh quân sự là hành động nguy hiểm, chỉ có thể mang lại sự hỗn loạn và bất ổn cho châu Âu và toàn thế giới. 危机再 次证 明，追求 绝对安 全、 挑动阵 营对 抗、扩张 军事集 团的 陈旧思 维和 危险 做法， 只能给 欧洲 乃至整 个世界 带来 动荡和不安。 Chìa khóa cuối cùng để giải quyết khủng hoảng là thông qua một quan điểm chung, toàn diện, hợp tác và bền vững về an ninh cũng như xây dựng một cấu trúc an ninh châu Âu cân bằng, hiệu quả và bền vững. Hồi đầu năm nay, Trung Quốc đã công bố lộ trình hòa bình 12 điểm để chấm dứt giao tranh ở Ukraine, kêu gọi nối lại đàm phán và lập luận rằng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của tất cả các quốc gia cần được giữ vững.
Sáng kiến này đã nhận được sự đón nhận tích cực ở Moscow, song phía Kiev và một số nước phương Tây lại mạnh mẽ phản đối, với cáo buộc Bắc Kinh ủng hộ lợi ích của Moscow.
Còn trong bình luận mới nhất liên quan đến sáng kiến ngũ cốc Biển Đen mà Nga đã tuyên bố tạm ngừng cách đây 2 ngày, người phát ngôn Điện.
Kremlin Dmitry Peskov cho hay ý định tiếp tục thực hiện thỏa thuận này mà không có sự tham gia của Nga sẽ đem lại nhiều rủi ro.
Bình luận được đưa ra trước đề xuất của Ukraine với Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục xuất khẩu ngũ cốc từ Ukraine bất chấp việc Nga dừng tham gia thỏa thuận.
Theo ông Peskov, vấn đề này liên quan đến khu vực tiếp giáp với hoạt động quân sự và nếu không có đảm bảo an ninh thích hợp sẽ xuất hiện những nguy cơ nhất định tại đây.
Do đó, ông Peskov nhấn mạnh các bên cần tính đến những nguy cơ này nếu thực hiện thỏa thuận mà không có Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin cũng tuyên bố các vùng biển mà các tàu chở ngũ cốc đi qua cũng được Ukraine sử dụng cho mục đích quân sự, trong khi chính quyền Kiev bác bỏ điều này.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thông báo đã gửi cho Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan thông điệp chính thức đề nghị tiếp tục thỏa thuận ngũ cốc hoặc thỏa thuận tương tự với hình thức ba bên mà không có sự tham gia của Nga.
Tháng 7 năm 2022, Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ đã đứng ra làm trung gian cho sáng kiến ngũ cốc Biển Đen nhằm giúp giải quyết cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu ngày càng trầm trọng do tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine, hai nước xuất khẩu ngũ cốc hàng đầu thế giới.
Thỏa thuận đã ba lần được gia hạn và đã hết hiệu lực vào ngày 17 tháng 7.
Người phát ngôn Peskov cho biết phần thỏa thuận liên quan đến Nga đã không được thực hiện và ngay khi các bên còn lại tuân thủ đầy đủ các cam kết đối với Moscow, nước này sẽ ngay lập tức trở lại thực hiện thỏa thuận.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc, thì đặc phái viên về khí hậu của Mỹ ông John Kerry đã có cuộc gặp với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường tại Bắc Kinh, trong đó nhấn mạnh là Mỹ sẵn sàng tăng cường hợp tác với Trung Quốc để cùng giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Tại cuộc gặp, ông Kerry cho biết Mỹ hy vọng quan hệ Mỹ-Trung sẽ duy trì ổn định. Mỹ sẵn sàng tăng cường hợp tác với Trung Quốc để cùng giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và những thách thức toàn cầu cấp bách khác.
Cũng như thúc đẩy hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 diễn ra thành công vào tháng 11 tới.
Về phần mình, cho rằng ứng phó toàn cầu với biến đổi khí hậu là nhiệm vụ khó khăn, Thủ tướng Lý Cường đã kêu gọi thực hiện chủ nghĩa đa phương và tuân thủ các mục tiêu.
Cũng như nguyên tắc đặt ra trong Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu và Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Ông cho rằng tất cả các bên nên gánh vác trách nhiệm của mình và tuân thủ nguyên tắc trách nhiệm chung, nhưng có phân biệt trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Ông Lý Cường hy vọng rằng Trung Quốc và Mỹ sẽ tiếp tục phát huy tinh thần hợp tác, tôn trọng các mối quan tâm cốt lõi của nhau.
Có những hành động cụ thể để thực hiện những đồng thuận mà nhà lãnh đạo hai nước đã đạt được tại cuộc gặp ở Bali, Indonesia hồi năm ngoái.
Thu hẹp bất đồng và đưa quan hệ Trung Mỹ sớm trở lại quỹ đạo phát triển ổn định.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã được thông báo về việc mình là đối tượng bị điều tra về các nỗ lực đảo ngược kết quả cuộc bầu cử năm 2020.
Đây có thể là lần thứ ba trong năm nay ông Donald Trump bị truy tố hình sự.
Ngày 4 tháng 4 vừa qua, ông Donald Trump đã trình diện tại tòa án ở Manhattan, trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự.
Trong bối cảnh các công tố viên đã cáo buộc ông chi tiền cho hai phụ nữ để ngăn chặn những thông tin bất lợi về mình.
Tiếp đó, trong tháng 6, ông bị truy tố về việc xử lý các hồ sơ mật sau khi rời nhiệm sở.
Ngoài ra, ông Donald Trump hiện cũng đang bị bang Georgia điều tra về nỗ lực đảo ngược kết quả cuộc bầu cử năm 2020 ở bang này.
Ông Donald Trump cùng nhiều thành viên cấp cao của Đảng Cộng hòa đã chỉ trích các cuộc điều tra và coi đó là nỗ lực của Đảng Dân Chủ.
Nhằm ngăn cản việc ra tranh cử tổng thống của ông trong năm tới.
Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos đã ký ban hành luật cho phép thành lập quỹ đầu tư quốc gia trị giá 500 tỷ peso.
Tức là khoảng 9 tỷ đô la Mỹ, nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và xây dựng cơ sở hạ tầng.
Quỹ đầu tư quốc gia sẽ tận dụng một phần của các quỹ đầu tư nhưng chưa được sử dụng hoàn toàn của chính phủ.
Để thúc đẩy nền kinh tế phát triển mà không tạo thêm gánh nặng tài chính và nợ nần cho đất nước.
Quỹ này sẽ giúp chính phủ đạt các mục tiêu tăng trưởng kinh tế và giảm phụ thuộc vào các khoản vay của nước ngoài.
Để xây mới cầu, đường, đồng thời tạo thêm nhiều việc làm chất lượng cao và thu hút thêm đầu tư nước ngoài.